Vào chiều nay 16 h ngày 3 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở trên vùng biển các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km.
Chiều mai, áp thấp nhiệt đới sẽ nằm trên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Trong đêm nay và ngày mai mùng 4 tháng 9, ở Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Ở vùng ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam có gió giật mạnh cấp 7, cấp 8.